Khoảng 11 h 30 phút ngày 16 tháng 12, Công an tỉnh An Giang đã kiểm tra xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 51B 03218 do tài xế Ngô Hồng Ngọc sinh năm 1988.
Trú tại thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển.
Phát hiện trên xe chở 13 bao tải chứa 640 kg huyết lợn đã qua xử lý nhiệt.
Bảy can nhựa loại 20 lít chứa hơn 300 kg huyết tươi, hai thùng xốp được đóng kín.
Chứa hơn 70 kg nội tạng động vật đã bốc mùi hôi thối.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ xe và tài xế không xuất trình được các giấy tờ theo quy định.
Đội quản lý thị trường số 3, Chi cục Quản lý thị trường tỉnh đã lập biên bản.
Hoàn tất hồ sơ bàn giao người, phương tiện và toàn bộ số hàng đến đơn vị chức năng xử lý theo quy định.